Tác động gì đến các tỉnh thành miền Trung. Vì thế, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận, trong ngày mai trời có nắng, toàn vùng nhiệt độ đồng đều ở mức từ 32 đến 34 độ.
Nắng cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày mai trên cả hai khu vực là Nam Bộ và Tây Nguyên.
Do vậy, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục tăng nhẹ.
Hầu hết đều phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Riêng một số nơi ở Tây Nguyên như Ayunpa hay Cát Tiên hay một số nơi thuộc miền đông của Nam Bộ.
Nhiệt độ có thể lên tới 34 độ, cộng với độ ẩm giảm thấp, nhất là vào thời điểm trưa và chiều.
Nên sẽ có cảm giác khô nóng, khó chịu.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, thời tiết và tình trạng biển trên các vùng biển nhìn chung sẽ chưa có nhiều biến động.
Hầu hết các nơi đều phổ biến ít mưa, ban ngày trời tạnh ráo, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió thổi nhẹ dưới mức cấp 4 nên sóng thấp, biển êm.
Tuy nhiên, từ ngày 14 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Gió đông bắc trên khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển Vịnh Bắc Bộ có khả năng mạnh lên cấp 5, cấp 6.
Thậm chí ở khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông còn có thể có gió mạnh tới cấp 7, giật cấp 8, gây sóng cao và biển động mạnh.
Thời tiết được dự báo sẽ chuyển xấu, gây trở ngại cho các hoạt động hàng hải của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.